các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trọng. Kính chào quý vị và các bạn đang đến với bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu bản tin với những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lào Cai bất ngờ kiểm tra thu giữ lô hàng gồm 40 thùng bìa các tông.
Chứa nhiều loại giày dép các loại trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Trong quá trình tuần tra, lực lượng chức năng công an tỉnh Lào Cai đã phát hiện kiểm tra và thu giữ tại kho Ngọc Dương.
Thuộc tổ 47 phường Kim Tân, thành phố Lào Cai.
Lô hàng gồm 40 thùng bìa các tông, bên trong có các thùng có 1.487 đôi giày dép mang nhiều nhãn hiệu khác nhau.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Bùi Thị Thọ, chủ kho hàng, không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Nên lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính và tạm giữ toàn bộ số tang vật trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Hồ Văn Trưng trú tại tỉnh Tiền Giang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long ra quyết định khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 18 tháng 4, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Long kiểm tra hoạt động khai thác cát trên tuyến sông Tiền.
Đoạn thuộc thủy phận xã Bình Hòa Phước, huyện Long Hồ thì phát hiện và bắt quả tang xà lan mang số hiệu TG 13352 do Trưng điều khiển.
Đã hút trộm được khoảng 18 mét khối cát.
Tại thời điểm kiểm tra, Trưng không xuất trình được những giấy tờ có liên quan đến hoạt động khai thác cát sông.
Tại cơ quan công an, Trưng khai nhận xà lan trên thuê của một người dân tại huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang để hút trộm cát sông bán thu lợi bất chính.
Lợi dụng đêm tối trời mưa, hàng chục đối tượng từ Campuchia nhập cảnh trái phép về Việt Nam vừa bị lực lượng biên phòng An Giang phối hợp cùng với lực lượng công an kịp thời bắt giữ.
trước đó khoảng hai mươi một giờ ngày mười năm tháng tổ công tác của phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh vĩnh long
Đồn biên phòng Phú Hội phối hợp với công an địa phương phát hiện một xe ô tô loại 7 chỗ biển kiểm soát 67A 07835 có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe chở 6 người mang theo tư trang có biểu hiện nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Qua làm việc, 6 người trên xe đều khai nhận nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Cùng ngày, tại khu vực thuộc ấp Đồng Kỳ, xã Quốc Thái, huyện An Phú, tỉnh An Giang, lực lượng chức năng phát hiện 5 đối tượng có biểu hiện nghi vấn nhập cảnh trái phép. Qua là cái sách đó nghe.
Qua khai thác, bốn người thừa nhận hành vi nhập cảnh trái phép, còn một người chưa chịu thừa nhận nên đang được tiếp tục điều tra.
Xác minh làm rõ, lực lượng chức năng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với mức phạt là 4 triệu đồng một người và đưa đi cách ly theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua, tình trạng thanh thiếu niên sử dụng ma túy trong các dịch vụ kinh doanh có điều kiện như là quán karaoke, cơ sở.
và diễn biến phức tạp
Đang có chiều hướng gia tăng và diễn biến phức tạp, khiến dư luận lo ngại về lối sống sa ngã của một bộ phận giới trẻ hiện nay, ghi nhận tại tỉnh Thanh Hóa.
Tối ngày 9 tháng 4, Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp kiểm tra phát hiện 11 thanh niên nam nữ đang tụ tập hát karaoke và sử dụng ma túy trái phép.
Tại cơ sở kinh doanh karaoke Silver Star ở phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Mới đây nhất, rạng sáng ngày 19 tháng 6, lực lượng công an đã đột kích vào tòa nhà Gia Linh Club ở thị trấn Nga Sơn, bắt quả tang 54 thanh niên nam nữ đang có hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ nhiều tăng vật gồm ketamin, thuốc lắc, dụng cụ sử dụng ma túy.
Đó chỉ là hai vụ mà lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa triệt phá thời gian gần đây, cho thấy một thực trạng rất đáng báo động, cần phải có những giải pháp đồng bộ để đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này.
Từ đầu năm 2020 đến nay, các đơn vị công an trong tỉnh Thanh Hóa đã triệt phá 18 vụ, bắt giữ 173 đối tượng liên quan đến ma túy trong các cơ sở kinh doanh lưu trú, quán bar karaoke. Trong đó chủ yếu là các đối tượng thanh thiếu niên ham chơi, đua đòi.
Tội phạm tổ chức sử dụng ma túy thì ngày càng trẻ hóa. Chúng sử dụng nhiều cái phương thức thủ đoạn để tổ chức sử dụng, ví dụ như quán hát, rồi nhà riêng, rồi biệt thự, rồi nhà nghỉ, khách sạn.
Vân vân. Đối với loại tội phạm này thì chúng rất là tinh vi, thường thường tổ chức sử dụng về đêm, có người canh gác, bảo vệ, sử dụng bộ đàm để liên lạc với nhau nhằm tránh cái sự truy xét của cơ quan công an.
Với những cái loại tội phạm này thì phòng cảnh sát ma túy cũng đã tập trung chỉ đạo các lực lượng chức năng điều tra khám phá những cái loại mà thường xuyên tổ chức sử dụng cái loại ma túy này, từ đó mới nhằm ổn định được cái địa bàn.
Để phòng ngừa và ngăn chặn tình trạng này, ngoài sự vào cuộc của các lực lượng chức năng.
Thì chủ các cơ sở kinh doanh lưu trú, quán bar, karaoke cũng cần nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Quản lý chặt hoạt động kinh doanh của mình để các đối tượng không có cơ hội lợi dụng hoạt động.
Và quan trọng hơn cả chính là các gia đình cần tích cực quản lý, giáo dục con em mình.
Xây dựng lối sống lành mạnh, an toàn, không tham gia vào các hoạt động phạm tội và tệ nạn ma túy.
Tiếp tục với các tin tức về thị trường đáng chú ý.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay thì giá vàng trong nước tiếp tục đà tăng sau khi vọt lên mức cao kỷ lục từ trước đến nay.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji điều chỉnh giá vàng miếng tăng 300.000 đồng một lượng ở chiều mua vào.
Và 250.000 đồng một lượng ở chiều bán, lần lượt lên 50.
trong khi đó công ty vàng bạc đá quý doji đã tăng ba trăm linh đồng một lượng ở chiều mua vào
Ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội ở mức là 49,93 đến 50,35 triệu đồng một lượng mua vào và bán ra.
Tăng 230.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và 180.000 đồng một lượng ở chiều bán ra so với cuối ngày hôm qua.
Tại tập đoàn vàng bạc đá quý, giá vàng SJC cũng được điều chỉnh tăng 270.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và 300.000 đồng một lượng.
Giá vàng được niêm yết ở mức 50,02.
Đến 50,35 triệu đồng một lượng mua vào và bán ra. Mặc dù giá vàng tăng cao nhưng giao dịch trong nước tương đối trầm lắng.
Một yếu tố minh chứng rõ nhất cho sự yên ắng của thị trường là chênh lệch giữa giá mua và bán ở mức thấp.
Từ ngày 10 tháng 7, Nghị định số 57/2020 về biểu thuế xuất khẩu nhập khẩu ưu đãi theo danh mục hàng hóa sẽ có hiệu lực.
Quy định thuế suất thuế nhập khẩu ưu đãi 0% đối với.
Nguyên liệu, vật tư, linh kiện trong nước chưa sản xuất được để sản xuất gia công lắp ráp các sản phẩm hỗ trợ ưu tiên phát triển cho ngành sản xuất lắp ráp ô tô giai đoạn.
Doanh nghiệp sản xuất, gia công, lắp ráp linh kiện phụ tùng ô tô, doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô, tự sản xuất, gia công, lắp ráp linh kiện phụ tùng ô tô là đối tượng áp dụng cho quy định trên.
Ngoài ra, bãi bỏ nội dung về quy định thuế suất, thuế nhập khẩu ưu đãi đối với một số mặt hàng thực hiện.
Kết WTO từ ngày 1 tháng 1 năm 2019 trở đi tại Nghị định số 125/2017 NDCP và các phụ lục ban hành kèm theo.
Để phục vụ nhu cầu tiêu dùng thực phẩm ngày càng tăng cao của người dân thủ đô.
Thành phố Hà Nội đã lên kế hoạch và định hướng phát triển mở rộng thêm nhiều diện tích rau an toàn.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo ngành nông nghiệp phát triển mở rộng thêm từ 3.
Đến 4.000 hectare sản xuất rau an toàn với giá trị sản xuất đạt từ 300 đến 500 triệu đồng một hectare một năm.
Sản xuất vụ đông đạt 120 triệu đồng một hectare một vụ, đảm bảo an toàn thực phẩm và duy trì kiểm soát 40 mô hình sản xuất.
Thành phố sẽ tiếp tục mở rộng, phát triển kiểm soát 30 đến 40 mô hình chuỗi cung cấp rau an toàn.
Đảm bảo 100% truy xuất nguồn gốc xuất xứ và an toàn thực phẩm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo ngành nông nghiệp và các ngành địa phương duy trì mở rộng phát triển.
Sản xuất và tiêu thụ rau an toàn.
Thành phố Hà Nội giai đoạn 2021-2025, phấn đấu kiểm soát dư lượng thuốc bảo vệ thực vật dưới ngưỡng quy định 90%.
Diện tích sản xuất rau an toàn trên địa bàn thành phố.
Thưa quý vị, nhiều tháng qua trên địa bàn Quảng Trị hầu như không có mưa.
Sông Vĩnh Phước, nơi mà cung cấp nguồn nước thứ hai cho gần 2 phần 3 dân số ở thành phố, đang bị cạn.
Mực nước xuống rất thấp gây thiếu nước ở nhiều khu vực thành phố.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã cho xả hồ thủy điện để bổ sung, tuy nhiên nguồn nước vẫn chưa được khắc phục là bao nhiêu.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Nhà máy nước Tân Lương trên khu vực sông Vĩnh Phước, nơi cung cấp nước cho gần 30.000 hộ dân ở thành phố Đông Hà. Năm
Năm 2019, phải đến đầu tháng 8 sông Vĩnh Phước mới cạn, nhưng giờ đã xuống gần mực nước chết.
Hiện tại thành phố Đông Hà đã có gần 10.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Một số hộ dân sống xa nguồn nước thì cũng đã bị cắt nước luân phiên nhiều ngày.
Ban đêm là từ 3 giờ sáng cho đến 5 giờ mới có, nhưng mà là rất là yếu.
5 ngày này là không có nước ở khu phố này luôn.
Chúng tôi phải chắt chiu từng giọt nước để mà uống ăn thôi, chứ còn tắm rửa thì rất là hạn chế.
Gần một tháng qua, công ty cổ phần nước sạch Quảng Trị đã phải huy động 100.
khơi thông đắp đập giữa nước đặt nước đặt nước đặt nước đặt nước đặt nước đặt nước đặt nước đặt nước đặt nước đặt nước đặt nước
Bên cạnh đó là thường xuyên kiểm tra mẫu nước, bởi giai đoạn sông cạn, nước cũng không được sạch.
Chúng tôi đã triển khai các phương án ngay từ đầu năm.
Thứ nhất là duy tu bảo dưỡng máy móc và đầu tư các công trình hạ tầng cấp nước.
Chúng tôi đã đầu tư một cái đập tràn chặn dòng sông Vĩnh Phước với cái giá trị đầu tư khoảng hơn 7 tỷ đồng.
Tuy nhiên thì hiện nay thì nước sông vẫn đang ở mức rất là cạn kiệt.
Chưa đủ.
Khai thác hết công suất của nhà máy.
Tỉnh Quảng Trị cũng đã cho xả hồ thủy lợi Ái Tử với tần suất 20.000 m khối một ngày để bổ sung nước cho sông Vĩnh Phước.
Tuy nhiên do nắng hạn kèm theo gió Tây Nam thổi mạnh nên nước bốc hơi nhanh.
Theo ngành chức năng cho biết, nếu khoảng 10 đến 15 ngày nữa mà không có mưa.
Nguy cơ thiếu nước sinh hoạt trầm trọng tại Đông Hà sẽ.